Trong khuôn khổ năm Chủ tịch ASEAN 2020, ngày 21 tháng 7 đã diễn ra hội nghị quan chức cao cấp diễn đàn khu vực ASEAN.
Som ARF theo hình thức trực tuyến dưới sự chủ trì của Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng.
Trưởng đoàn quan chức cao cấp Việt Nam tại ASEAN và ARF.
Hội nghị có sự tham dự của đại biểu 27 nước, tổ chức tham gia ARF và đại diện Ban thư ký ASEAN.
Tại hội nghị, các đại biểu đều nhấn mạnh những thử thách chung mà thế giới và khu vực đang phải đối mặt.
Trong đó có dịch COVID-19, căng thẳng và cạnh tranh gia tăng giữa các nước lớn, cùng nhiều vấn đề an ninh phi truyền thống khác.
Về tình hình Biển Đông, nhiều nước tiếp tục thể hiện quan ngại trước những diễn biến và vụ việc phức tạp, nghiêm trọng vừa qua.
Như vụ đâm chìm tàu cá, gia tăng quân sự hóa, cản trở hoạt động kinh tế bình thường của những nước ven biển.
Vi phạm luật pháp quốc tế và Công ước Luật biển năm 1982, gây phương hại tới hòa bình, an ninh khu vực.
Trước tình hình này, các nước đều nhấn mạnh yêu cầu kiềm chế, không có các hoạt động làm phức tạp thêm tình hình và leo thang căng thẳng.
Kêu gọi thực hiện đầy đủ, hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và sớm xây dựng bộ quy tắc COC.
Hiệu lực, thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế và công ước luật biển.
Nhiều nước hoan nghênh và đánh giá cao lập trường nguyên tắc của ASEAN trong vấn đề Biển Đông.
Như được thể hiện tại hội nghị cấp cao ASEAN 36 vừa qua, trong đó đề cao tầm quan trọng của việc tuân thủ luật pháp quốc tế và Công ước luật biển năm 1982.
Điều hành thảo luận tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng nhấn mạnh trong bối cảnh chiến lược khu vực và quốc tế đang có những chuyển biến căn bản mạnh mẽ.
ARF cần tiếp tục phát huy vai trò là diễn đàn chủ chốt để các nước tăng cường đối thoại, đoàn kết và hợp tác nhằm ứng phó hữu hiệu với những thách thức nảy sinh.
Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng đề nghị các nước ủng hộ lập trường của ASEAN và cùng chung tay đóng góp tích cực vào việc duy trì hòa bình, ổn định và an ninh trên Biển Đông.